Tỉnh ủy Phú Thọ đã tổ chức sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội trên địa bàn.
Sau 5 năm thực hiện chỉ thị số 40, tỉnh Phú Thọ đã huy động nguồn vốn ngân sách địa phương.
Chuyển sang ngân hàng chính sách xã hội đạt gần 40 tỷ đồng, nâng tổng số vốn cho vay của các đối tượng chính sách.
Hộ nghèo, cận nghèo, các hộ đồng bào dân tộc vùng sâu, vùng xa đạt gần 5.400 tỷ đồng với hơn 209.000 lượt hộ vay.
Thông qua vốn vay đã có gần 24.000 hộ nghèo vượt qua ngưỡng nghèo, trên 10.000 học sinh, sinh viên được vay vốn.
Trên 2.300 hộ nghèo và các đối tượng chính sách được xây nhà kiên cố.
Công trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn được xây dựng.